Thông tin từ Công an huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam cho biết, khoảng 15 giờ chiều ngày 25 tháng 2.
Đã xảy ra một vụ lật thuyền trên sông Vu Gia, đoạn chảy qua xã Đại Cường, huyện Đại Lộc.
làm hai người tử vong và bốn người mất tích.
Theo thông tin ban đầu, trên chiếc thuyền bị lật có một nhóm gồm 10 người dân gồm 6 nam và 4 nữ.
Nhận được tin báo, chính quyền xã Đại Cường đã huy động lực lượng cùng người dân cứu hộ.
Đồng thời báo cáo với các cơ quan chức năng.
Đến 16 h 30 phút, lực lượng cứu hộ đã đưa được 4 người đi cấp cứu.
Ở Bệnh viện Đa khoa khu vực miền núi phía Bắc Quảng Nam.
Đến 17 h 40 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm kiếm được thi thể hai nạn nhân.
Và hiện còn 4 người đang mất tích chưa tìm thấy.